các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cách đây vài ngày, bệnh nhân xuất hiện các cơn đau bụng nhưng không đi khám. Tình trạng đau ngày càng tăng ở vùng hố chậu trái, nôn, đau vùng thượng vị, sau đó lan xuống hạ vị kèm.
các bác sĩ quyết định nội soi các ruột thừa cho bệnh nhân các phẫu thuật diễn ra trong khoảng sáu mươi phút
Gặp. Các bác sĩ quyết định nội soi cắt ruột thừa cho bệnh nhân. Ca phẫu thuật diễn ra trong khoảng 60 phút. Các bác sĩ khuyến cáo, viêm ruột thừa là tình trạng cấp cứu và cần được điều trị kịp thời để tránh các biến chứng nguy hiểm.
Đối với những người bị đảo ngược phủ tạng, việc chẩn đoán và điều trị viêm ruột thừa càng trở nên phức tạp.
Do đó, khi có dấu hiệu của viêm ruột thừa, người bệnh cần đến ngay các cơ sở y tế uy tín để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Việc tự ý dùng thuốc kháng sinh hoặc thuốc giảm đau có thể dẫn đến các biến chứng nguy hiểm.
Hiện tượng đảo ngược phủ tạng là tình trạng các cơ quan mô, nội tạng trong ngực, bụng đảo ngược, phản chiếu theo mặt phẳng đứng dọc so với vị trí bình thường.
Người bệnh có thể có trái tim nằm bên phải.
Tình trạng đảo ngược phủ tạng có thể hoàn toàn hoặc chỉ một vài cơ quan đơn thuần.
Đây là một dị tật hiếm gặp với tỷ lệ khoảng 0,001% đến.
trong đó năm mười
Trong đó, 5 đến 10% có dị tật bẩm sinh kèm theo, khoảng 4% trong số các ca đảo ngược phủ tạng có thể mắc viêm ruột thừa.
Còn lại có cuộc sống hoàn toàn bình thường, không ảnh hưởng đến sức khỏe người bệnh.
Trái tim bên phải là một trong các bất thường bẩm sinh của tim được nhận biết sớm nhất.
Có hai thể lâm sàng chính là tim bên phải và đảo ngược phủ tạng, là thể thường gặp nhất.
Trong trường hợp này, trái tim cùng với các phủ tạng khác trong lồng ngực và bụng ở vị trí soi gương so với bình thường.
Khi đó, trái tim và.
Dạ dày ở bên phải, còn gan thì ở bên trái.
Đây là bất thường bẩm sinh hay gặp và tim thường có cấu trúc bình thường.
Sự bất thường này có thể phát hiện được nhờ chụp X quang lồng ngực một cách tình cờ và qua khám lâm sàng.
Những người đảo ngược phủ tạng và tim nằm bên phải có tuổi thọ như mọi người bình thường khác.
Hay gặp ở nhóm bệnh tim mắc phải như bệnh động mạch vành hay bệnh van tim do thấp khớp cấp.
Nếu bệnh nhân bị đau thắt ngực hay nhồi máu cơ tim, vị trí đau thường là vùng ngực bên phải.
Lan ra vai phải và tay phải thay vì bên trái.
Đau do viêm ruột thừa lại xuất hiện ở hố chậu trái, đau viêm túi mật đau ở hạ sườn trái, ngược với lẽ thường.
Tim bên phải và không có đảo ngược phủ tạng, hiếm gặp hơn.
Các phủ tạng trong lồng ngực và bụng ở vị trí bình thường, trong khi tim và mỏm tim ở bên phải.
Đôi cấu trúc tim bình thường, thế nên làm chậm trễ việc phát hiện ra các bất thường này.
Tuy nhiên, phần lớn bệnh nhân có bất thường bẩm sinh về cấu trúc tim.
Hiện nay, việc phát điện phủ.
Tạng bất thường đã có thể bắt đầu từ thời kỳ bào thai.
Nếu có bất thường về vị trí của tim, các bác sĩ sẽ tư vấn cách chăm sóc và những chú ý cần thiết cho người bệnh.
Người đã xác định có dị tật này nên có một chế độ sinh hoạt lành mạnh, tránh những tác động không tốt cho tim.
Nếu có những dấu hiệu bệnh nên được khám và điều trị sớm ở các trung tâm tim mạch.
Trái tim giữ vai trò vô cùng quan trọng, giúp mang máu và oxy đi nuôi cơ thể.
Quả tim được bao bọc bởi lồng ngực.
Nhiều người thường lầm tưởng rằng tim nằm bên trái ngực, thế nhưng thực tế lại không phải như vậy.
Những thông tin trong bài viết này sẽ giúp bạn biết chính xác tim nằm bên nào và cách để duy trì một quả tim khỏe mạnh.
Tim nằm trong lồng ngực, giữa hai phổi, hơi nghiêng về bên trái, sau xương ức và trên cơ hoành, bơm máu khắp cơ thể.
Hình dạng của quả tim tựa như một bàn tay đang nắm chặt lại.
Tim người nằm phía trước ngực, nằm trọn trong lồng ngực, trọng lượng khoảng 300 gram.
Bình thường, quả tim nằm hơi lệch về phía.
Trái của xương ức, giữa điểm nối của xương sườn thứ tư và thứ năm, gần khớp nối của xương sườn với sụn sườn.
Phần mặt trước tim nằm sâu gần xương ức, trong khi mặt sau nằm gần thân của các đốt sống.
Cạnh phải của tim lệch về phía trước, cạnh trái của tim lệch về phía sau.
Trung thất là khoang trung tâm nằm ở vị trí trong lồng ngực, giữa các khoang màng phổi.
Trái tim nằm trong khoang giữa trung thất.
Trong đó, tim được ngăn cách với các bộ phận khác nhờ màng cứng có tên là màng ngoài tim.
Nằm trong không gian riêng có tên là khoang màng ngoài tim.
Màng ngoài tim gồm hai lớp, cấu tạo như một chiếc túi bao quanh tim nhằm bảo vệ tim.
Nó tạo ra chất lỏng bôi trên tim, giữ tim không bị cọ sát với những cơ quan khác.
Lớp ngoài của màng ngoài tim bao quanh rễ các mạch máu chính của tim.
Được dây chằng gắn với cơ hoành, cột sống cùng bộ phận khác của cơ thể.
Lớp trong của màng ngoài tim gắn với cơ tim.
Hai lớp màng ngoài tim có một lớp chất lỏng bao phủ, cho phép tim chuyển động khi đập.
Cấu tạo và chức.
Năng của tim.
Tim là một trong các cơ quan quan trọng nhất trong cơ thể.
Được tạo ra từ một loại cơ đặc biệt có tên gọi là cơ tim.
Tim người có 4 phần bao gồm nửa trên, gồm tâm nhĩ trái và tâm nhĩ phải.
Hai tâm nhĩ này có thành mỏng, có vách liền nhĩ ngăn cách.
Nhĩ phải có nhiệm vụ đưa máu đổ về từ tĩnh mạch chủ trên và tĩnh mạch chủ dưới xuống tâm thất phải.
Nhĩ trái nhận máu từ phổi trở về và đưa xuống tâm thất trái.
Nửa dưới bao gồm tâm thất trái và tâm thất phải. Tâm thất có thành dày, có vách liên thất ngăn cách, chịu trách nhiệm.
Bơm máu vào động mạch, máu được tâm thất phải bơm vào động mạch phổi.
Từ đây máu nhận oxy và thải khí CO2.
Tâm thất trái có vai trò bơm máu lên cung động mạch chủ, từ đó máu sẽ đi khắp cơ thể.
Trong hệ thống tim mạch, tim bơm oxy và máu chứa chất dinh dưỡng đi nuôi cơ thể, duy trì sự sống.
Tim đập liên tục khoảng 100.000 lần mỗi ngày, bơm 5 đến 6 lít máu mỗi phút.
Trong suốt cuộc đời con người, tim hoạt động liên tục và không ngừng nghỉ.
Trong trạng thái nghỉ ngơi, thư giãn, tim đập 50 đến 99 lần mỗi phút.
Khi con người hoạt động mạnh, gặp vấn đề tâm lý, trong trạng thái tức giận hoặc dùng thuốc thì tim sẽ đập nhanh hơn bình thường.
Tim giữ vai trò chủ chốt trong cơ thể, thế nên bạn hãy bảo vệ sức khỏe tim mạch.
Dưới đây là những nguyên nhân gây đau tim.
Lạm dụng thuốc, chất kích thích như methamphetamine, cocaine, amphetamine.
Có khả năng làm thu hẹp động mạch vành, giảm máu ở cơ tim, làm đau tim.
Cơn đau tim do dùng cocaine là một trong những nguyên nhân gây đột tử phổ biến ở giới trẻ.
Thiếu oxy trong máu, khi phổi bị suy giảm chức năng hoặc ngộ độc khí co.
Cơ tim sẽ không có oxy để hoạt động dẫn đến tổn thương và đau tim.
Thói quen xấu như căng thẳng, nghiện thuốc lá, vận động quá sức là những thói xấu gây đau tim.
Bệnh lý như mạch vành, mỡ máu, tiểu đường là nguyên nhân gây đau tim.
Khi đã hiểu rõ chức năng và vị trí tim nằm bên nào.
Bạn sẽ hiểu được tầm quan trọng của việc duy trì một trái tim khỏe mạnh.
Tại Mỹ, bệnh tim là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong không phân biệt giới tính và độ tuổi.
Những bệnh lý phổ biến về tim bao gồm.
Rung tâm thất, nhịp tim đập không đều trong tâm thất.
Rung tâm nhĩ, nhịp tim đập không đều trong tâm nhĩ.
Rối loạn nhịp tim, nhịp tim đập bất thường, chẳng hạn như tim đập quá chậm, quá nhanh hoặc đập không đều.
Bệnh cơ tim, cơ tim to ra, dày lên hoặc cứng bất thường.
Suy tim, tim quá yếu, không thể bơm máu đi khắp cơ thể.
Hẹp động mạch vành, tích tụ màng bám gây hẹp động mạch vành.
Nhồi máu cơ tim, động mạch vành đột ngột tắc nghẽn cắt oxy đến một phần cơ tim dẫn đến đau tim.
Viêm ngoài màng tim, màng bao quanh tim bị nhiễm trùng.
Đau thắt ngực, hẹp van tim, hở van tim.
Huyết áp cao, cholesterol cao, huyết khối tĩnh mạch sâu, đột quỵ.
Nếu mắc bệnh về tim, bạn hãy tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ, uống thuốc đúng chỉ định.
Bên cạnh đó, bạn cần thay đổi lối sống để trang bị cho mình một quả tim khỏe mạnh.
Chúng bao gồm tập thể dục, mỗi ngày bạn hãy dành 30 phút tập thể dục, 5 lần mỗi tuần.
Bạn nên bắt đầu với cường độ thấp rồi tăng dần cường độ và thời gian lên.
Bạn có thể chọn các bộ môn yêu thích như yoga, bơi lội, thiền để luyện tập hàng ngày.
Bỏ hút thuốc lá để tránh bị xơ vữa động mạch vành.
Ngủ đủ 7 đến 8 tiếng một ngày.
Có chế độ ăn uống lành mạnh với rau củ quả, thịt cá, hạn chế ăn muối và chất béo trong thức ăn nhanh để tránh tăng cholesterol, tăng huyết áp, gây hại đến hệ tim mạch.
Giữ tinh thần lạc quan, tránh căng thẳng, thư giãn đầu óc bằng những bài tập nhẹ nhàng.
Bên cạnh đó, một giải pháp hiệu quả giúp giảm stress là dành thời gian đi tán gẫu với bạn bè, duy trì cân nặng hợp lý, hạn chế sử dụng rượu bia.